và khi là chúng ta trên đất bay thì rõ ràng là chúng ta ngay cái điện thoại là chúng ta thấy là cũng nếu mà là trên đất bay thì nên là chấp hành nguy hiểm theo cái hướng dẫn
Lúc an ninh không, kể cả cho đến lúc khi chúng ta làm thủ tục.
Và trên máy bay, và khi là chúng ta trên máy bay thì rõ ràng là chúng ta ngay cái điện thoại là chúng ta thấy là cũng nếu mà là trên máy bay thì nên là chấp hành nghiêm theo cái hướng dẫn là chúng ta tắt điện thoại hoặc là để chế độ máy bay, và để chống cái chuyện là chúng ta làm những cái hành vi mà nó gây nên là nó uy hiếp đến cái an toàn, như là phân tích của các chuyên gia có thể gây nên là cháy nổ hoặc là nó ảnh hưởng đến người khác.
Cái đấy chúng ta sẽ thấy là hiệu quả nó.
Nhưng mà thế mà đối với các hãng hàng không thì chúng tôi cho rằng là các hành khách nên là cộng tác, hợp tác với lại các nhân viên hàng không để chúng ta là một là tìm hiểu, và khi chúng ta đã có cái hướng dẫn thì chúng ta cố gắng là tuân thủ để chúng ta thực hiện cái quy trình vừa nhanh gọn và.
Rút ngắn quá trình làm thủ tục và chúng ta đảm bảo an toàn từng chuyến bay ngay từ ban đầu.
Một cái hai là đối với lại các cái hãng hàng không, cảng hàng không, các hội viên của Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không chúng tôi thì tiếp tục là duy trì và thực hiện nâng cao cái việc là đào tạo để cho có cái đội ngũ chuyên nghiệp để chúng ta luôn luôn là đáp ứng các cái tình huống hoặc những cái phát sinh cho các hành vi mới thì chúng ta có cái điều chỉnh. Ví dụ.
Còn các quy trình thì đã có thì chúng ta thấy là nên là từ mọi người để là cố gắng tự giác.
Trước hết là lo cho bản thân mình và chúng ta như thế thì chúng ta cũng vì cộng đồng và chúng ta đảm bảo chuyến bay chúng ta luôn luôn an toàn.
Và rõ ràng là qua sự việc vừa rồi có thể thấy là việc thể hiện bản thân, đặc biệt là giới trẻ gần đây là có trào lưu quay TikTok đúng không ạ?
Nếu như là dừng lại ở việc giải trí, thu hút sự chú ý thì nó không phải là một cái việc gì xấu cả.
Nhưng cái việc bất chấp an toàn và làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội thì rõ ràng đây là một hành vi đáng lên án.
Một lần nữa thì xin trân trọng cảm.
Ơn tiến sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Vâng, xin cảm ơn.
vâng xin cảm ơn